Cơ quan điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ nghi án sát hại người hành nghề xe ôm để cướp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, người dân phát hiện một người đàn ông nằm bất động ở cuối hẻm 212 đường Ngô Tất Tố.
Đoạn gần cư xá Cửu Long, phường 22, quận Bình Thạnh.
Nên đã báo cho cơ quan công an. Các đơn vị nghiệp vụ sau đó có mặt phong tỏa hiện trường để xác minh các dấu vết.
Nạn nhân được xác định là người đàn ông khoảng 50 tuổi hành nghề xe ôm tại bến xe miền Đông.
Bước đầu cơ quan điều tra đặt nghi vấn có thể nạn nhân đã bị hung thủ sát hại để cướp tài sản.